Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an về các nhiệm vụ giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2024, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Với mục tiêu bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kịp thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phân luồng, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội sẽ tập trung kiểm tra, xử lý vào 5 nhóm hành vi vi phạm như nồng độ cồn.
Ma túy, chở hàng quá tải trọng, điều khiển xe chạy không đúng với tốc độ quy định, vi phạm quy định về tránh vượt, phần đường, làn đường.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, sử dụng các loại giấy tờ giả liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Ngoài ra, tại các điểm vui chơi trên địa bàn thành phố cũng được lực lượng chức năng ứng trực 100% quân số.
Với cái đặc điểm của địa bàn đội cảnh sát giao thông số 1 địa bàn Hoàn Kiếm, nó khu phố cổ và có rất nhiều khu vui chơi, nhất là phố đi bộ.
Nên là cái lượng phương tiện cuối tuần và các ngày nghỉ lễ sẽ dồn về phố cổ là cũng rất đông.
Ban chỉ huy phòng cũng như ban chỉ huy đội đã có các kế hoạch và các ý kiến yêu cầu chỉ đạo sẽ tăng cường bố trí lực lượng anh em trực trong dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 này.
Để đảm bảo xung quanh phố cổ để người dân đi lại thuận tiện hơn.
Tại các tuyến quốc lộ, trục chính, cửa ngõ, vành đai, khu vực các bến xe, nhà ga, địa điểm tổ chức lễ hội, sự kiện.
Ngoài việc bố trí lực lượng tuần tra lưu động, cắm chốt để kịp thời xử lý các tình huống đột xuất.
Bất ngờ xảy ra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cũng tăng cường nắm bắt thông tin qua hệ thống camera giám sát.
Và nguồn tin của người dân cung cấp qua trang Zalo của phòng.
Nhận báo được thông tin là có các điểm ùn là chúng tôi đã trực tiếp đến để xử lý và bố trí tất cả các tổ công tác.
Để có thể cho người dân lưu thông trong kỳ nghỉ lễ một cách an toàn mà không xảy ra ùn tắc cục bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông vào kỳ nghỉ lễ.
Lưu ý luôn chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ để bảo đảm lưu thông an toàn và không gây ùn tắc giao thông.
Việc nâng cao ý thức tự giác, nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật về giao thông không chỉ giúp người dân tham gia giao thông.
Được an toàn thuận lợi mà còn góp phần kéo giảm tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố trong những ngày nghỉ lễ.